Tới Nga, trả lời phỏng vấn truyền thông Nga trước thềm chuyến thăm này, Chủ tịch Tập Cận Bình khẳng định mối quan hệ song phương giữa Trung Quốc và Nga đang ở thời kỳ tốt nhất trong lịch sử, đồng thời cho rằng hai nước là đối tác chiến lược đáng tin cậy nhất của nhau.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh, Tổng thống Nga Vladimir Putin và bản thân ông đã xây dựng các mối quan hệ làm việc hữu hảo và mối quan hệ cá nhân thân thiết. Do đó, ông tin rằng chuyến thăm này sẽ tạo lực đẩy mới cho sự phát triển các quan hệ Trung Nga.
Theo đánh giá của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, Trung Quốc và Nga đã xây dựng sự tin cậy chiến lược và chính trị cấp cao, cũng như giải quyết hoàn toàn các vấn đề biên giới mà lịch sử để lại, biến đường biên giới dài 4.300 km thành mối liên kết bằng hữu giữa người dân hai nước.
Ngoài ra, ông cho biết Trung Quốc và Nga cũng đã thiết lập các hoạt động trao đổi cấp cao và hợp tác trong nhiều lĩnh vực, bao gồm năng lượng, thương mại, đầu tư, công nghệ cao, tài chính, cơ sở hạ tầng và nông nghiệp.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, hai bên dự kiến sẽ ký kết các thỏa thuận hợp tác lên tới hơn 10 tỷ đô la Mỹ, đồng thời cũng ra tuyên bố chung về quan hệ song phương cùng các vấn đề quốc tế.
Liên quan đến tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in vừa kêu gọi Triều Tiên trở lại bàn đàm phán, đồng thời tuyên bố rằng đây là cơ hội cuối cùng để Bình Nhưỡng làm như vậy.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đưa ra lời tuyên bố kêu gọi Triều Tiên trở lại bàn đàm phán trong cuộc gặp tại thủ đô Seoul với cựu Tổng thống Mỹ Barack Obama.
Cũng trong cuộc gặp, nhà lãnh đạo Hàn Quốc thông báo với cựu Tổng thống Mỹ về việc ông và người đồng cấp Mỹ Donald Trump đã nhất trí tiếp tục sử dụng các biện pháp trừng phạt và sức ép làm công cụ để phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên, song song với việc sử dụng đối thoại.
Ông Moon nhấn mạnh cuộc gặp giữa ông và Tổng thống Mỹ Donald Trump hồi tuần trước đã thành công hơn mong đợi, trong đó có việc nhất trí tăng cường hơn nữa mối quan hệ đồng minh Hàn-Mỹ.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe vừa cam kết sẽ khôi phục lòng tin của công chúng sau khi Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền của ông chịu thất bại nặng nề trong cuộc bầu cử Hội đồng thành phố Tokyo diễn ra trước đó một ngày.
Phát biểu với báo giới, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe khẳng định đã có những chỉ trích mạnh mẽ về việc.
Chính quyền của ông hoạt động thiếu hiệu quả và chậm chạp sau gần 5năm cầm quyền, và ông sẽ xem xét kết quả của cuộc bầu cử Hội đồng thành phố Tokyo một cách nghiêm túc và sẽ nỗ lực làm việc để giành lại lòng tin của công chúng đối với đảng cầm quyền.日本 が 困るんではない か という指摘 は よく あ る こと でありま す が、 私は全くそ う は考え て いま せん。
Trong cuộc bầu cử diễn ra trước đó một ngày, chính đảng mới của thống đốc Yuriko Koike và các đồng minh đã có được chiến thắng vang dội khi giành được thế đa số với tổng cộng 79 ghế trong hội đồng thành phố Tokyo.
Trong khi đó, đảng LDP chỉ giành được 23 ghế, thấp hơn nhiều so với mức thấp kỷ lục 38 ghế hồi năm 2009.
Cuộc bầu cử Hội đồng thành phố Tokyo luôn được xem là phép thử với chính trường Nhật Bản, đặc biệt là sự ủng hộ của cử tri với LDP và Thủ tướng Shinzo Abe.
Bộ Quốc phòng Philippines vừa cho biết các cơ quan an ninh nước này cần thêm thời gian để đánh giá về việc có nên tiếp tục tình trạng thiết quân luật trên đảo Mindanao.
Trong cuộc họp báo tại phủ Tổng thống, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Delfin Lorenzana thông báo chính phủ Philippines cần thêm vài tuần nữa để đánh giá đúng tình trạng tại Mindanao.
Và vẫn chưa có thông tin nên tiếp tục hay không tình trạng thiết quân luật tại đảo này.
Bộ trưởng Lorenzana cũng cho biết thủ lĩnh Isnilon Hapilon của nhóm phiến quân đang bị bao vây ở thành phố miền Nam.
Bị nghi ngờ là đang ẩn náu tại một nhà thờ Hồi giáo ở Marawi vài ngày sau khi quân đội Philippines tiến hành không kích dồn dập vào thành phố này.
Ông Lorenzana cũng thông báo, chính quyền của Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte sẽ hỗ trợ xây dựng lại thành phố bị phá hủy bởi các vụ đánh bom và các đợt không kích.
Chính phủ Philippines đã thành lập một nhóm công tác liên ngành.
Nhằm lên kế hoạch xây dựng, sửa chữa lại thành phố Marawi cũng như các thị trấn lân cận khác.
Các nhà khảo cổ Mexico vừa phát hiện một phần còn lại của hai tòa tháp với hàng trăm sọ người.
Gồm cả của phụ nữ và trẻ em tại trung tâm lịch sử của thủ đô Mexico.
Phát hiện mới đã đặt ra những câu hỏi mới về văn hóa hiến tế của đế chế Aztec từ thế kỷ 13 đến thế kỷ 16.
Các nhà khoa học nhận định những phần còn lại của hai tòa tháp vừa được phát hiện là một phần của cấu trúc.
Panli hay còn gọi là tháp thờ, nằm đối diện với Templo Mayor, kim tự tháp trung tâm của thành phố Tenochtitlan.
Dành riêng cho các vị thần linh thiêng nhất của người da đỏ Mexico.
Nhà sử học người Tây Ban Nha Andrés de Tapia đã từng nhắc tới tòa nhà Ma Cà Rồng.
Một loại nhà hát nằm ở hai cực Bắc và Nam của thành phố Tenochtitlan.
Với hai tòa tháp bằng hộp sọ, đây là một cấu trúc hình tròn với đường kính khoảng 6 mét.
Trong quá trình khai quật từ năm 2015 đến nay, các nhà khoa học đã tìm thấy 676 hộp sọ.
Không đồng nhất và thuộc nhiều khu vực khác nhau của Trung Mỹ, với các độ tuổi và giới tính khác nhau.
Phát hiện mới này đặt ra thách thức đối với các giả thuyết trước đó rằng đây chỉ là nơi giam cầm.
Các chiến binh để hiến tế cho thần bảo hộ. Una representatividad importante de mujeres y de niños también. Những gì chúng ta phát hiện ở đây là cả xương phụ nữ và trẻ em.
Nền văn minh Aztec phát triển rực rỡ từ khoảng giữa thế kỷ thứ 13 tới thế kỷ thứ 16. Đây là.
Thời kỳ đỉnh cao của các sắc dân bản địa sống tại khu vực Mexico trước khi người phương Tây khám phá ra.
Châu Mỹ. Người Aztec thờ nhiều vị thần như thần mặt trời, thần mặt trăng, thần mùa xuân.
Thần chiến tranh, và họ cũng xây rất nhiều kim tự tháp để thờ các vị thần này.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Kính chào tạm biệt.